Công ty trách nhiệm hữu hạn BOT quốc lộ 1K đã tạm dừng thu phí tại hai trạm BOT.
Thuộc dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 1K đoạn km 2+487 đến km.
12 971 trên địa phận tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc tạm dừng việc thu phí này theo yêu cầu của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đúng 15 giờ chiều ngày 31 tháng 10, nhân viên tại hai trạm BOT quốc lộ 1K đã đồng loạt dừng thu phí.
Lực lượng thanh tra giao thông đã có mặt tại hiện trường, điều tiết, hướng dẫn các xe ô tô qua trạm miễn phí.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 1K đoạn km 2 487 đến km 12 971 theo hình thức BOT do liên danh 5 công ty thực hiện.
Theo hợp đồng được ký cách đây 14 năm, dự án có tổng mức đầu tư 397 tỷ đồng.
Như vậy, kể từ tháng 8 năm 2020 đến nay, đây là dự án BOT thứ ba trên địa bàn tỉnh Đồng Nai tạm dừng thu phí.
Trước đó, trạm thu phí bot.
Cầu Đồng Nai trên quốc lộ 1 và BOT Tân Phú trên quốc lộ 20 đã tạm dừng thu phí theo yêu cầu của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.